Thưa quý vị, Bắc Bộ vào ngày hôm qua thì đã trải qua một ngày khô ráo sau những ngày mưa lạnh kèm theo giá rét.
Thế nhưng mà điều này vẫn không làm cho tiết trời trở nên ấm hơn, mà trong ngày hôm nay thì tại miền Bắc vẫn xảy ra rét hại.
Nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 7 tới 11 độ C.
Tại các vùng núi cao như ở Mẫu Sơn, Lạng Sơn thì có khả năng xuất hiện băng giá vào ngày hôm nay.
Băng giá là hiện tượng thiên nhiên kỳ thú, thế nhưng thì lại ảnh hưởng không nhỏ tới cây trồng và vật nuôi.
Vì vậy, người dân ở các vùng núi cao cần phải chú ý che chắn và giữ ấm cho vật nuôi và hoa màu.
Trong khi đó thì tại Nam Bộ trời ít mây, nắng trải dài trên diện rộng, nhiệt độ từ 28 tới 30 độ C.
Quý vị nhớ đội mũ và bôi kem chống nắng đầy đủ để bảo vệ sức khỏe trước tác hại của tia cực tím.
Đó là đôi nét về thời tiết trong ngày hôm nay và chi tiết chúng tôi sẽ cập nhật ở phần sau của chương trình.